Kính thưa quý vị, Cục Phòng chống HIV/AIDS của Bộ thuộc Bộ Y tế mới đây là công bố số liệu đáng quan ngại.
Về tỷ lệ lây nhiễm HIV đang có xu hướng gia tăng trong sinh hoạt tình dục đồng giới.
Và cao hơn tỷ lệ lây nhiễm qua đường nghiện chích ma túy.
Do đó, thì CDC Hoa Kỳ tại Việt Nam cùng tập thể các ban ngành tổ chức đã khởi động chiến dịch.
Yêu mới khó, phòng ngừa HIV có ngại gì để nâng cao nhận thức.
Đồng thời là tăng cường các kênh phân phối thuốc bảo vệ.
Trong 10 tháng đầu năm 2021, tổng số người nhiễm HIV tại Việt Nam là hơn
Trong đó hơn 10.900 ca phát hiện mới.
Tỷ lệ đáng báo động là tỷ lệ lây nhiễm thông qua đường tình dục đang cao nhất.
Trong đó chiếm tỷ trọng chủ yếu là sinh hoạt tình dục đồng giới.
Do đó, chiến dịch Yêu mới khó, phòng ngừa HIV có ngại gì được khởi động từ tháng 11 năm.
Để xử lý căn cơ vấn đề này.
Chiến dịch có hai trọng tâm.
Thứ nhất, xây dựng kiến thức K bằng K.
Tức tỷ lệ virus HIV được ức chế dưới mức phát hiện thì sẽ không lây nhiễm.
Thứ hai là tuyên truyền cung cấp thuốc dự phòng lây nhiễm PrEP.
Được chứng minh có tỷ lệ phòng lây nhiễm lên đến gần 100%.
Mở ra một xu hướng mới để nghĩ và nói về HIV.
Khi các vấn đề trở nên đơn giản là dùng thuốc.
Hoặc trong tương lai gần là được tiêm thuốc để bảo vệ sức khỏe của chúng ta.
Cao hơn nữa khi đã hiểu và an tâm về không lây nhiễm.
Sẽ tăng tự tin để tiến đến một mối quan hệ tình cảm nghiêm túc, lành mạnh.
Với một người bạn đời trong xã hội.
Bài toán lớn không chỉ chơi chiến dịch vừa khởi động.
Mà cho chặng đường phòng chống hivs lâu dài tại Việt Nam.
Là đảm bảo nguồn cung thuốc ức chế virus ARV không ngắt quãng.
Bởi thực tế, sự kiện thiên tai bất ngờ như Covid-19.
Đã gây khó khăn lớn để người sống chung HIV/AIDS tiếp cận được hỗ trợ y tế.
Bộ Y tế phối hợp chặt chẽ với Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Để ban hành các văn bản hướng dẫn cho phép cung cấp thuốc ARV.
Và các thuốc khác, kể cả thuốc viện trợ lẫn thuốc sử dụng.
Nguồn bảo hiểm y tế và với các hình thức đa dạng.
Như là cấp thuốc ARV nhiều tháng, 90 ngày sử dụng.
Cấp thuốc do đến nhà cho bệnh nhân, đến khu vực phong tỏa cho bệnh nhân.
Như là thông qua nhân viên y tế, thông qua nhóm tình nguyện.
Chiến dịch yêu mới khó, phòng ngừa HIV có ngại gì?
Nối tiếp sau chiến dịch gần đây của Cục Phòng chống HIVS.
Nhằm khuyến khích người có hát tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Tin bác sĩ, đừng tin vịt.
Nhằm loại bỏ những thông tin sai lệch về vaccine.
Cả hai chiến dịch đều thuộc chuỗi các sự kiện.
Trong tháng hành động quốc gia về HIV và Ngày Thế giới phòng chống S.
Đồng thời với những cảnh báo nêu trên.
Ban tổ chức cũng muốn chuyển sự chú ý của cộng đồng.
Vào những hành vi sinh hoạt tình dục mới gắn với chất kích thích của giới trẻ.
Có nguy cơ rất cao dẫn đến lây nhiễm hivs.
Sự quan tâm này giúp cơ quan quản lý đánh giá được rủi ro.
Và các hành lang pháp lý liên quan để sớm ngăn chặn.